Đặc phái viên của Liên Hợp Quốc về tiến trình hòa bình Trung Đông ngày hôm qua đã kêu gọi nối lại các cuộc đàm phán ngừng bắn giữa Israel và Hamas trong bối cảnh hoạt động vận chuyển hàng viện trợ cho người dân ở dải Gaza đang đình trệ.
Phát biểu tại cuộc họp của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc về tình hình Trung Đông, đặc phái viên Tor Wennesland đã kêu gọi các bên tăng gấp đôi mọi nỗ lực quay lại bàn đàm phán ngay lập tức và với thiện chí.
Nếu các cuộc đàm phán không được tiếp tục, tôi lo ngại điều tồi tệ nhất sẽ xảy ra với những thường dân đang sống giữa xung đột ở Rafah, đối với các con tin đang bị giam giữ và cả các hoạt động nhân đạo đang gặp khó khăn ở Gaza.
Ngoài ra, đặc phái viên Wennesland nhắc lại sự ủng hộ hoàn toàn của Liên Hợp Quốc với các nhà hòa giải, khẳng định sẵn sàng hỗ trợ việc thực hiện thỏa thuận giữa Israel và Hamas.
Ông đồng thời bày tỏ lo ngại.